Không khí ấm áp và vui tươi trong ngày Tết cổ truyền cũng đang lan tỏa tới rất nhiều du khách quốc tế đang có mặt ở Việt Nam.
Theo thống kê, đã có tới hơn 1 triệu du khách nước ngoài chọn Việt Nam làm điểm đến du lịch đầu năm.
Và rất nhiều trong số đó coi đây là dịp để trải nghiệm không khí Tết Việt, một trong những dịp lễ quan trọng nhất trong năm.
Đây là hình ảnh quen thuộc ở khách sạn hơn 100 tuổi Metropole Hà Nội mỗi dịp đón Tết Nguyên đán.
Tại đây, du khách được học cách gói bánh chưng, tìm hiểu về quy trình luộc bánh, những nét văn hóa truyền thống ngày Tết của Việt Nam và tham gia vào cuộc thi gói bánh chưng.
Lần đầu tiên đến Việt Nam, chị Veronica, du khách Australia, cảm thấy vô cùng thích thú với ẩm thực rất riêng của người Việt dịp Tết cổ truyền.
Đây là lần đầu tiên tôi được gói bánh chưng truyền thống của người Việt.
Ban đầu tôi gặp khó khăn khi không thể gói bánh thành hình vuông.
Mãi sau tôi mới xoay sở được và không thể tin được tôi đã chiến thắng được cuộc thi gói bánh chưng hôm nay.
Tôi rất vui.
Tại thành phố Đà Nẵng, du khách cũng có những trải nghiệm với Tết cổ truyền của người Việt.
Mặc dù đã 4 lần đến với Việt Nam, nhưng đây là lần đầu tiên anh Maxim Chevaril, người Nga, có mặt vào đúng dịp Tết cổ truyền của dân tộc Việt.
Theo anh, đón Tết ở Việt Nam có nhiều khác lạ so với quê hương.
Ở Việt Nam thì một món ăn rất đặc biệt là bánh chưng và xôi và rất nhiều món truyền thống khác.
Xem múa lân chào xuân, thưởng thức nghệ thuật dân tộc hay hòa mình vào những trò chơi dân gian, được thưởng thức những hoạt động văn hóa nghệ thuật vui tươi ngày Tết này với bất cứ du khách quốc tế nào cũng sẽ là ấn tượng khó quên.
Bên cạnh đó, nhiều du khách quốc tế đến Việt Nam thời điểm này còn tự mình khám phá theo cách riêng để cảm nhận được không khí xuân đang rất rộn ràng.
Tôi nghĩ người Việt rất thân thiện và mến khách.
Tôi thích không khí ở nơi đây.
Và hy vọng sẽ có dịp quay lại đây một lần nữa.
Để biết nhiều hơn về văn hóa truyền thống của các bạn.
Ở Úc, khi đến dịp năm mới thì chúng tôi có gần một tháng để nghỉ Tết.
Do vậy, rất nhiều người dân dành thời gian trong năm mới để đi tắm biển và du lịch hoặc tổ chức tiệc với bạn bè.
Trong khi dịp năm mới ở Việt Nam thì người ta lại dành thời gian cho nhau.
Và điều này thật khác lạ bởi chúng tôi chỉ thi thoảng gặp nhau vào Giáng sinh, chứ không đều đặn hàng năm như thế này, và đó thật là tuyệt vời.
Tết Nguyên đán không chỉ là thời gian nghỉ ngơi sau một năm làm việc bận rộn.
Mà còn là cơ hội để các thành viên trở về đoàn tụ cùng gia đình.
Với du khách quốc tế, đây cũng là lúc họ có thể tìm hiểu những điều thú vị nhất trong bức tranh văn hóa đa sắc màu của Việt Nam.